Trường chất lượng cao được tự chủ tài chính là một chủ trương rất mới, được đánh giá là một bước đột phá của giáo dục thủ đô.
Qua đó góp phần nâng cao chất lượng giáo dục, làm giảm ngân sách của nhà nước đầu tư cho các dịch vụ giáo dục chất lượng cao.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tham quan mô hình hoạt động của ngôi trường đầu tiên được công nhận là trường chất lượng cao tự chủ tài chính của Hà Nội, trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú.
Là ngôi trường đầu tiên của Hà Nội được công nhận là trường chất lượng cao tự chủ tài chính, trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú luôn phát triển và nâng cao chất lượng dạy và học từ quỹ học phí, không hề được cấp ngân sách của nhà nước.
Phụ huynh học sinh tin tưởng và sẵn sàng nộp học phí cho con khi trường có chất lượng tốt, vậy nên cơ sở vật chất và trang thiết bị học tập của nhà trường luôn được đầu tư khang trang, bảo đảm chất lượng.
Bên cạnh đó, nhà trường cũng không ngừng đổi mới công tác dạy và học để đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của khoa học công nghệ và của xã hội. Cái chất lượng giáo dục của nhà trường ấy buộc phải được xã hội công nhận, phụ huynh ghi nhận, học sinh.
Tin tưởng thì nhà trường mới có thể tồn tại và phát triển được. Tất nhiên nhà trường nào thì cũng lo lắng về cái chất lượng giáo dục của mình, nhưng với trường tự chủ tài chính thì cái sự lo lắng này cao hơn rất nhiều. Thế thì nhà trường tất cả các nguồn thu chi, chi lương, chi thường xuyên thì đều dựa vào cái nguồn học phí.
Cùng với đó, trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú có đội ngũ giáo viên đạt trình độ đào tạo trên chuẩn với tỷ lệ hơn 86%, số giáo viên đạt giáo viên dạy giỏi cấp thành phố là 42.
Do đặc điểm của mô hình nhà trường tự chủ toàn phần về tài chính, nên mỗi giáo viên thực sự tự trả lương cho mình thông qua chất lượng, hiệu quả giáo dục.
Mức lương xếp theo năng lực của giáo viên.
Trong đó có tham chiếu sâu ý kiến của toàn thể học sinh.
Khi đến với Phan Huy Chú Đống Đa, người giáo viên chỉ cần làm một nhiệm vụ duy nhất thôi, đó là anh phải đảm bảo về chất lượng dạy học và tâm huyết với nghề.
Còn lại những cái vấn đề khác anh không cần phải để ý đến, bởi vì đã có một sự đảm bảo rất là chắc chắn của ban giám hiệu về thu nhập cũng như về cái sự tạo điều kiện cho cái công tác giảng dạy của anh.
Và hoàn toàn người giáo viên có thể chuyên tâm trong công tác làm nghề.
Và chúng tôi cảm thấy rằng rất là tin tưởng vào cái con đường và sự phát triển của nhà trường cho sự nghiệp giáo dục chung của đất nước.
Định hướng xây dựng mô hình trường chất lượng cao tự chủ tài chính là chủ trương đúng đắn, phù hợp với xu thế phát triển chung của thế giới.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai, đối với các trường chất lượng cao vẫn tồn tại những khó khăn chung.
Đó là nghị quyết 14 quy định khi trường chất lượng cao được tự chủ chi thường xuyên.
Sẽ được tự chủ về nhân sự, nhưng hiện nay chưa có hướng dẫn đối với nhà trường.

Tự chủ nhân sự là nhà nước giao cho trường bộ khung về công tác quản lý.
Có như thế, tự chủ chi thường xuyên gắn với tự chủ nhân sự mới thực sự hiệu quả.